bám sát các sự kiện chính trị thời sự kịp thời khoản bác quan điểm sai trái định hướng dư luận cung cấp thông tin chính thống chính xác nhân văn ứng nhân dân